Thưa quý vị, từ khi dịch bệnh bùng phát mạnh thì đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội được lập ra.
Nhằm hỗ trợ chia sẻ thông tin về chữa trị COVID-19 tại nhà để người bệnh có thể tham khảo.
Dù mới lập ra được chưa đầy một tháng nhưng group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Đã có tới hàng chục nghìn thành viên được các bác sĩ quân y tư vấn điều trị bệnh miễn phí.
Và lợi dụng điều này thì nhiều đối tượng đã mạo danh bác sĩ của nhóm này.
Để lôi kéo người bệnh điều trị theo phác đồ riêng nhằm thu lợi bất chính.
Chỉ sau vài phút đăng tải bài viết hỏi về cách chữa trị COVID-19 cho mẹ của mình.
Trong nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị f tại nhà.
Ngay lập tức, người đàn ông này nhận được tin nhắn của một người có nick Facebook là Thủy Tiên.
có một người đã
Cái người đã viết vào trong bài viết, comment vào trong bài viết của tôi.
Tự nhận là bác sĩ của Viện Lão khoa Trung ương.
Và muốn nhắn cho tôi để tôi có thể lấy được cái lời khuyên.
Và tôi cũng đã đồng ý.
Thì người này cũng lập tức là muốn bày tỏ là muốn gọi cho tôi.
Để có thể tư vấn rõ hơn.
Thậm chí là muốn tôi nối máy để nói chuyện trực tiếp với bà.
Thậm chí là người này cũng hứa hẹn là ngay ngày mai khi sắp xếp được công việc.
Sẽ họp bàn với các cái bác sĩ lãnh đạo của bệnh viện.

Để có thể lên được phác đồ điều trị cho mẹ tôi.
Sau khi bài viết được chia sẻ, nhiều người cho biết.
Họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo.
Sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả.
Và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn.
Liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị.
Để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2.
Máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ.
Thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F.
Bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
không phải những đối tượng mà có những mục đích khác
Và số điện thoại để làm sao cho chúng ta nhận.
Những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn, không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta. Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị viên của group.
Nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online.
Chăm sóc điều trị f tại nhà.
Đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm.
Và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập.
Các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích.
Buôn bán thuốc, không thu lợi từ bệnh nhân.
Mà hoàn toàn miễn phí.

không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn việc thí
Hàng ngày là phải họp nhóm để xem.
Người nào mà rảnh giờ nào.
Người nào là rảnh giờ kia.
Từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này.
Ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa.
Để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó.
Thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra.
Và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Người nhà bệnh nhân cần xem kỹ.
Các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y.
Để có thể liên lạc.
Hai, không trò chuyện, chia sẻ thông tin.
Với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Ba, người bệnh cần nhập các thông tin.
Về covid 19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như.
Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.